Tại thành phố Đà Nẵng, trong khuôn khổ chương trình xúc tiến kích cầu du lịch Quảng Ninh năm 2020.
Sở Du lịch hai tỉnh Quảng Ninh và Đà Nẵng đã phối hợp tổ chức quảng bá nhiều chương trình kích cầu du lịch trong thời gian tới.
Quảng Ninh và Đà Nẵng có nhiều sự tương đồng về du lịch và sự liên kết trong phát triển tiềm năng thế mạnh du lịch.
Tạo ra những sản phẩm du lịch đặc sắc, qua đó thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế đến với hai địa phương.
Trước đó, đại diện lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và Quảng Ninh tại buổi sáng làm việc hàng năm.
Hai địa phương cần ký kết, đưa ra thông báo chung về việc liên kết xúc tiến du lịch.
Sớm nâng số chuyến bay giữa hai địa phương từ 3 chuyến lên 7 chuyến một tuần.
Trước mắt sẽ tăng cường kích cầu du lịch nội địa và chuẩn bị sẵn sàng cho việc hợp tác xúc tiến du lịch quốc tế.